Nhân kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn cán bộ lãnh đạo tỉnh Cà Mau cùng các tầng lớp nhân dân trên địa bàn tỉnh đã đến viếng, dâng hương tại đền thờ Bác Hồ ở phường 1 thành phố Cà Mau.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đã kính cẩn nghiêng mình trước vong linh của vị cha già kính yêu của dân tộc.
Đảng bộ, quân và dân Cà Mau nguyện cố gắng hết sức mình, phát huy tinh thần đoàn kết, tiếp tục rèn luyện học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Để đóng góp vào công cuộc xây dựng Đảng, chính quyền ngày càng trong sạch vững mạnh, đưa quê hương Cà Mau ngày càng phát triển, xứng đáng với sự kỳ vọng của Bác.